Thưa quý vị và các bạn, tính tới thời điểm hiện nay, công trình 8B Lê Trực đã ngừng việc tháo dỡ được hơn 8 tháng.
Việc tháo dỡ giai đoạn 2 đang trở nên lúng túng khi phương án tháo dỡ giai đoạn 2 vẫn chưa có đơn vị nào đưa ra được phương án thi công.
Thậm chí đơn vị được chỉ định tháo dỡ phần sai phạm của tòa nhà này đã hai lần gửi văn bản xin được ngừng tháo dỡ vì chưa có phương án thi công và không bảo đảm an toàn.
Tìm hiểu của phóng viên sau đây sẽ phần nào làm rõ hơn nguyên nhân của việc chậm trễ này.
Hơn 16 mét vượt chiều cao của công trình 8B Lê Trực đến nay vẫn sừng sững tồn tại.
Bất chấp việc trước đó Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ có chỉ đạo cắt ngọn phần sai phép của công trình này.
Tuy nhiên, tính từ tháng 10 năm 2016 đến nay, công trình này sau khi cắt xong tầng 19 vẫn chây ì, không có dấu hiệu tiếp tục tháo dỡ.
Đi tìm nguyên nhân cho vấn đề này, phóng viên hộp thư truyền hình được biết.
Sau khi kết thúc tháo rỡ giai đoạn 1, các đơn vị chức năng của Hà Nội vẫn chưa đưa ra được phương án tháo rỡ cho giai đoạn 2 của công trình này.
Chính điều này đã khiến đơn vị phụ trách việc phá dỡ là công ty cổ phần tập đoàn Phương Bắc hai lần gửi đề nghị việc xin ngừng công việc phá dỡ.
Lý do đơn vị này xin ngừng vì đơn vị chịu trách nhiệm lập phương án phá dỡ là công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn Đại học Xây dựng không đưa ra phương án phá dỡ giai đoạn 2.
Thực tế, sau khi kết thúc việc tháo dỡ giai đoạn 1, Sở Xây dựng Hà Nội cũng có nhiều văn bản đôn đốc Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
Các đơn vị có liên quan nhanh chóng đưa ra phương án tháo rỡ phần vi phạm tiếp theo.
Tuy nhiên, không hiểu vì lý do gì mà đến nay việc đưa ra phương án tháo dỡ vẫn không được tiến hành.
Cụ thể, ngày 22 tháng 12 năm 2016, sau nhiều văn bản đôn đốc khác, Sở Xây dựng tiếp tục gửi văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình.
Ủy ban nhân dân phường Điện Biên và công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn Đại học Xây dựng nhanh chóng hoàn thiện phương án giải pháp phá dỡ giai đoạn 2.
Theo đúng yêu cầu của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Từ đó đến nay đã hơn nửa năm nhưng việc đưa ra phương án tháo rỡ vẫn không được thực hiện.
Tiếp đến, ngày 7 tháng 3 năm 2000.
Dưới sự chủ trì của Sở Xây dựng Hà Nội, đại diện các bên đều thống nhất.
Tiếp tục duy trì cần trục tháp và vận thăng tại công trình 8B Lê Trực.
Giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn Đại học Xây dựng khẩn trương thực hiện phương án phá dỡ giai đoạn 2.
Theo hồ sơ, bản vẽ thi công đã tiếp nhận từ Ủy ban nhân dân phường Điện Biên.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình chịu trách nhiệm đôn đốc Ủy ban nhân dân phường Điện Biên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn Đại học Xây dựng khẩn trương lập phương án phá rỡ phần vi phạm còn lại của công trình này.
Do tính chất phức tạp của công trình sau khi phá dỡ.
Phải đảm bảo các yếu tố về quy hoạch kiến trúc cũng như là chiều cao nó có tính chất phức tạp.
Nên hiện nay đơn vị tư vấn cũng đang tiếp tục hoàn thiện cái biện pháp phá dỡ theo đúng chỉ đạo của Thành ủy, Ủy ban thành phố.
Đối với cả cái phương án phá dỡ giai đoạn 2.
Thì hiện nay như cũng vừa trao đổi với cả các anh ấy, thì Thành ủy, Ủy ban thành phố đang tiếp tục giao các sở ngành.
Gồm có là xây dựng quy hoạch kiến trúc, rồi thì kế hoạch và đầu tư tài chính, hướng dẫn Ủy ban quận Ba Đình.
Cũng như là nhà thầu tư vấn phương án phá dỡ, lập phương án phá dỡ giai đoạn 2 đảm bảo theo đúng quy định của pháp luật.
Sau đó sẽ tổ chức lập thẩm định phê duyệt phương án phá dỡ giai đoạn 2.
Đảm bảo tính an toàn cho công trình sau khi.
Cũng theo thông tin mà phóng viên tìm hiểu được, vừa qua, Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã có báo cáo thường trực Thành ủy về một số nội dung liên quan đến việc tháo dỡ công trình vi phạm tại số 8B Lê Trực.
Cụ thể, ngày 19 tháng 1 năm 2017, Sở Xây dựng đã yêu cầu công ty cổ phần May Lê Trực.
Cung cấp toàn bộ hồ sơ thiết kế, bản vẽ thi công, báo cáo giám sát thi công gửi Ủy ban nhân dân phường Điện Biên.
Yêu cầu nhà thầu thi công cung cấp toàn bộ hồ sơ thiết kế, bản vẽ thi công và văn bản xác nhận thi công đúng hồ sơ thiết kế gửi Ủy ban nhân dân phường Điện Biên.
Tuy nhiên, đến ngày 11 tháng 5 vừa qua, Ủy ban Nhân dân thành phố giao cho Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan hướng dẫn Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
Tổ chức lựa chọn, chỉ định đơn vị tư vấn lập phương án tháo dỡ giai đoạn 2 công trình 8B Lê Trực.
Cũng liên quan đến vi phạm tại công trình này, tháng 2 vừa qua.
Tại buổi làm việc với quận ủy Ba Đình, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đã yêu cầu.
Quận Ba Đình xử lý nghiêm, dứt điểm các sai phạm về trật tự xây dựng còn tồn đọng, nhất là sai phạm tại công trình 8B Lê Trực.
Nếu nghiêng thì ta dùng làm đối trọng, và nếu làm yếu thì gia cố. Nếu mà mời tư vấn trong nước phải mời nước ngoài. Bởi vì nhiệm vụ của chính phủ đặt ra như thế này và thành phố đã quyết định như thế rồi.
Mà ảnh hưởng đến vấn đề nhiều thứ trong khu vực trung tâm chính trị.
Thì đã yêu cầu như thế, tôi cho nhiệm vụ thiết kế vào đấy, nhiệm vụ đặt ra phải thế, bằng bất kỳ giá nào anh phải làm cái việc ấy thôi.
Trả lời trên báo chí, đại diện công ty cổ phần May Lê Trực, chủ đầu tư dự án 8B Lê Trực.
Có đưa ra ý kiến rằng việc phá rỡ hiện đã đến phần kết cấu chính.
Nếu tiếp tục phá rỡ thì ảnh hưởng nghiêm trọng đến tòa nhà.
Nhẹ thì nghiêng, nặng thì sập nhà.
Nhưng theo các chuyên gia lâu năm trong ngành xây dựng.
Việc phá dỡ công trình 8B Lê Trực là hoàn toàn có cơ sở và khả thi.
Nói là để không làm được, không đúng.
Hoàn toàn tôi nghĩ là có thể giải pháp được.
Bằng cách nghiên cứu phương án kết cấu, xem cái thay thế các kết cấu trên ấy.
Hoặc là khi cải tạo thì phương án chịu tải như thế nào trong quá trình thi công.
Trong quá trình sau này hoàn thành thì kết cấu trong quá trình khai thác sử dụng thì nó như thế nào.
Thì hoàn toàn làm được.
Những cơ quan nào mà chuyên về xây dựng mà nói là không làm được.
Thì tôi thấy là mà sợ nguy hiểm.
Thì tôi thấy cũng chưa chắc đã phải là những ngành mà người có trách nhiệm trong ngành xây dựng.
Và có tính chuyên nghiệp.
Rõ ràng, việc tháo dỡ các phần sai phạm của công trình 8B Lê Trực.
Hoàn toàn khả thi và có thể thực hiện hoàn tất mà không ảnh hưởng đến kết cấu tòa nhà.
Tuy nhiên, tính đến nay, việc tháo dỡ vẫn chỉ dừng lại ở mức báo cáo.
Mà chưa có bất cứ động thái nào ấn định thời điểm sẽ tiếp tục thi công.
trong tuần vừa qua thông qua số điện thoại đường dây nóng tám trăm tám mươi tám bảy trăm mười tám nghìn tám trăm chín mươi chín
Chương trình Hộp thư truyền hình Nhân dân đã nhận được khá nhiều phản ánh của độc giả và khán giả truyền hình.
Về các vấn đề liên quan đến xã hội, chính sách và đời sống của người dân.
Chúng tôi xin trích một số ý kiến phản ánh tiêu biểu.
Ở chiến trường miền Nam có huân chương huy chương giải phóng á, nhưng mà chưa làm được cái chế độ huân huy chương gì cả, thì bây giờ hỏi chương trình muốn làm như thế thì làm thủ tục như thế nào? Chương trình Hộp thư truyền hình, kênh truyền hình Nhân dân xin trân trọng cảm ơn những ý kiến đóng góp.
Những phản ánh của đông đảo quý khán giả đã gửi về chương trình.
Những ý kiến thông qua đường dây nóng hộp thư truyền hình sẽ được tìm hiểu và giải đáp trong các số hộp thư truyền hình tiếp theo.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình a nhân dân tv vn, đường dây nóng.
xin nhắc lại số điện thoại đường dây nóng của chúng tôi tám trăm tám mươi tám bảy trăm mười tám nghìn tám trăm chín mươi chín
Đến đây chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.
hẹn gặp lại